Nhân dân, bảo vệ Đảng và bảo vệ nhà nước xã hội chủ nghĩa. Nghị quyết 12 đã và đang tạo sự chuyển biến từ nhận thức đến hành động cho toàn Đảng, toàn dân về lực lượng công an, tạo nên sự đột phá cho công tác công an trên cả nước.
Bám sát vào yêu cầu của nghị quyết, cấp ủy, chính quyền địa phương, cả hệ thống chính trị đã tạo nên động lực mới cho cán bộ chiến sĩ toàn lực lượng.
Tăng cường tính tự lực, tự.
Cường, tự chủ, tự động trong đấu tranh phòng chống tội phạm, đảm bảo an ninh, an toàn, trật tự xã hội, để mỗi mùa xuân đến thực sự là mùa xuân của bình yên.